Kể từ khi xung đột nổ ra tại Ukraine, đã có khoảng 5,5 triệu người tị nạn từ Ukraine di chuyển từ các quốc gia Liên minh châu Âu EU.
Chủ yếu là Ba Lan và các nước Đông Âu.
Lượng người tị nạn đổi về lớn khiến cho công tác hỗ trợ của các nước tiếp nhận gặp nhiều khó khăn về mặt lâu dài.
Trong bức thư vừa gửi tới Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, thì đại diện của hàng chục quốc gia thành viên EU đã yêu cầu EC.
Cung cấp thêm tài chính để giúp giải quyết vấn đề người tị nạn từ Ukraine.
Theo nội dung bức thư, các chính phủ nêu trên đề xuất EU phê duyệt viện trợ khẩn cấp bằng ngân sách lấy từ Quỹ dự trữ đoàn kết và viện trợ khẩn cấp.
Hoặc từ các khoản dự trữ khác trị giá hàng tỷ euro của EU.
Ngoài ra, số tiền chưa sử dụng đến thuộc ngân sách EU trong năm 2022 cũng có thể được huy động để viện trợ.
Bức thư có chữ ký của đại diện các chính phủ Séc, Slovakia, Ba Lan, Hungary, Romania, Bulgaria và Croatia.
Đại diện các chính phủ.
EU cũng kêu gọi EC gia hạn thời hạn hoàn thành các dự án từ giai đoạn kết thúc chương trình hỗ trợ của EU giai đoạn 2014-2020.
Qua đó cho phép các khoản trợ cấp được hoàn trả một năm sau đó.
Trong diễn biến khác, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ngày 3 tháng 5 đã bày tỏ hy vọng Ukraine và Nga.
Có thể tổ chức thêm nhiều khoảng rừng nhân đạo như đã được thực hiện giúp hơn 100 dân thường Ukraine sơ tán khỏi nhà máy cán thép Azovstal vừa qua.
Trước đó, Tổ chức Chữ thập đỏ và Liên Hợp Quốc cho biết 101 dân thường đã được sơ tán khỏi các đường hầm của nhà máy ở thành phố Mariupol đang bị vây hãm.
Đồng thời cho biết vẫn còn nhiều người khác đang mắc kẹt tại đây.
Đây là lần sơ tán dân thường đầu tiên được thực hiện đầy đủ khỏi điểm nóng chiến sự ở Mariupol.